Những ngày qua, ông Trần Văn Hồng, Chủ tịch Hội cổ động viên SHB Đà Nẵng đã dành nhiều thời gian trang trí chiếc xe máy để đi cổ động đội bóng đá U23 Việt Nam dự tranh trận chung kết U23 châu Á.
Hình ảnh chủ đạo là lá cờ Việt Nam cùng chiếc cúp vô địch mà bao kỳ vọng người dân Việt Nam đặt vào đội tuyển U23 Việt Nam.

Tại Đà Nẵng, nhiều địa điểm cổ vũ đội tuyển tranh tài trận chung kết đã được dựng mới.
Với những màn hình lớn để phục vụ khán giả và người hâm mộ, công việc chuẩn bị đã hoàn tất để chào đón bữa tiệc bóng đá.
Mang theo bao hy vọng và lời chúc tốt đẹp vào chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.